Bệnh sốt xuất huyết đang có những diễn biến phức tạp tại khu vực tỉnh Đắk Lắk.
Nhiều ổ dịch lớn đã được phát hiện tại thành phố Buôn Ma Thuột.
Ngành y tế của tỉnh Đắk Lắk đang tích cực hỗ trợ người dân trong việc chủ động phòng chống dịch bệnh.
Những dụng cụ như thế này hoặc những chỗ có nước không được che chắn kỹ.
Sẽ là nơi có điều kiện tốt cho bọ gậy phát triển thành muỗi.
Để từ đó có nguy cơ truyền bệnh, tạo thành ổ dịch sốt xuất huyết.
Việc dọn vệ sinh môi trường xung quanh khu vực ở hay không để nước đọng sẽ hạn chế tối đa mầm bệnh. Y tế rồi các thôn ở đây sớm họ hay vận động rồi dẹp dọn cỏ ngoài hàng 2-3 tháng thường thường là sớm này vận động để những hộ gia đình ở đây phát quang bụi cỏ ngoài đường rồi dọn quét ngoài đường, làm mương ngoài đường cho nó sạch sẽ. Bình hoa đựng nước thì.
Ngoài việc hỗ trợ phun hóa chất diệt mũi chủ động khi phát sinh dịch.
Các trung tâm y tế tại địa phương cũng tổ chức nhiều đợt tuyên truyền cho người dân.
Hiểu rõ sự nguy hiểm của bệnh sốt xuất huyết.
Nhận biết các dấu hiệu khi nhiễm bệnh để đi kiểm tra và có phương án điều trị kịp thời.
Việc truyền thông là việc quan trọng nhất.
Truyền thông làm sao phải cho người dân biến chuyển từ cái ý thức thành hành động.
Có thể nói là hiện nay dân của chúng ta thì cái ý thức về việc phòng chống sốt xuất huyết.
Người ta nhận thức được vấn đề.
Tuy nhiên để biến được cái nhận thức đó thành hành động để cùng với các cấp các ngành.
Cùng với ngành y tế để phối hợp.
Để xử lý được cái môi trường mà cho cái muỗi phát triển thì chúng ta còn đang rất hạn chế.
Theo Trung tâm Y tế Dự phòng tỉnh Đắk Lắk.
Thì người dân khi thấy các triệu chứng như sốt cao đột ngột liên tục 39 đến 40 độ C.
Kéo dài từ 2 đến 7 ngày, đau đầu, đau người.
Kèm theo các dấu hiệu phát ban, nổi hạch, xuất huyết dưới da, chảy máu cam, chảy máu chân răng.
Thì nên đến các cơ sở y tế gần nhất để được khám theo dõi, tư vấn cách chăm sóc tại nhà.
Cũng như những dấu hiệu nặng của bệnh sốt xuất huyết cần nhập viện điều trị.